Bất thường vào lúc rạng sáng trên quốc lộ 13, đoạn gần trạm thu phí Suối Giữa thuộc phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Nạn nhân được xác định là nam 24 tuổi, 20 tuổi, trú tại Đắk Lắk. Ghi nhận tại hiện trường, thi thể của nam thanh niên nằm sát con lươn trên làn đường dành cho xe ô tô, còn chiếc xe máy biển kiểm soát 47M1 7075078 của nạn nhân văng xa cách thi thể khoảng hơn 50 mét. Công an thành phố Thủ Dầu Một đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc. Theo nhận định ban đầu, đây có thể là một vụ tai nạn giao thông. Còn vào rạng sáng nay, lực lượng liên ngành Công an huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã ngăn chặn thành công nhóm thanh niên đang tụ tập cổ vũ và đua xe trái phép trên tuyến đường từ Cà Mau về Hòn Đá Bạc, đoạn qua địa bàn huyện U Minh.
Phát hiện lực lượng công an, rất đông đối tượng đang cổ vũ và đua xe trái phép liền tháo chạy về nhiều lối nhỏ, số còn lại tăng tốc lao vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng đã kịp thời khống chế và tạm giữ 14 đối tượng có liên quan, trong đó có một nữ và 11 xe mô tô các loại.
Có không ít xe mô tô đã được thay đổi kết cấu để có thể tăng tốc trong thời gian ngắn và tạo ra âm thanh vang dội.
Một số xe đã được các đối tượng dùng khẩu trang y tế che biển kiểm soát.
Ngoài ra, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng công an đã mời một đối tượng nghi vấn về làm việc.
Qua kiểm tra, đối tượng này dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng chặn xe chở hàng hóa và dùng hung khí để cướp tài sản của tài xế.
Nhóm đối tượng gồm Lê Ngọc Anh, Phan Ngọc Thuận và Nguyễn Anh Tài đều trú ở xã Ea Mơ Lay, huyện Madrak.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận sau khi ăn nhậu xong, Ngọc Anh về nhà lấy một con dao phát cỏ làm hung khí, rồi cả ba dùng xe của Tài chở nhau đi cướp.
Sau khi cướp được số tiền 400.000 đồng từ một xe ô tô tải chở trứng, cả ba tiếp tục đi chặn xe ô tô tải chở mía do anh Nguyễn Văn Thiện, trú tại tỉnh Bình Định điều khiển.
Thuận đã dí dao vào cổ anh Thiện và đánh anh Thiện, rồi cả nhóm cướp đi số tiền 5,3 triệu đồng của anh Thiện.
Sau khi tiếp nhận tin báo từ anh Thiện về việc bị cướp tài sản, công an huyện Marak đã nhanh chóng triển khai lực lượng để truy bắt nhóm đối tượng nói trên.
Mạng xã hội ngày nay đã trở nên vô cùng quen thuộc.
Tuy nhiên, cũng chính vì sự tiện lợi của các trang mạng xã hội mà đã có nhiều đối tượng lợi dụng mạng xã hội để vi phạm pháp luật.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ nhằm đấu tranh trấn áp tội phạm mạng.
Hai trường hợp này vừa bị công an tỉnh Yên Bái xử phạt vi phạm hành chính mỗi trường hợp 5 triệu đồng về hành vi đưa tin sai trên mạng xã hội Facebook.
Về lịch trình di chuyển của một trường hợp có tên là Hoàng Thị Thương, quê quán Văn Chấn, Yên Bái, đã trốn cách ly tại khu công nghiệp Bắc Giang về địa bàn tỉnh Yên Bái.
Các bài viết này đã thu hút được nhiều lượt chia sẻ và bình luận tác động tiêu cực đến phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Còn đây là gần 20 thanh niên do mâu thuẫn với nhau qua mạng xã hội Facebook nên hẹn nhau để quyết chiến.
Các đối tượng đã chuẩn bị tuyếp sắt, dao phóng lợn, gậy gỗ để giải quyết.
Quá trình di chuyển đến điểm hẹn, các đối tượng đã sử dụng xe mô tô, tháo biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm, một số đối tượng không đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, trước khi xảy ra xô xát thì đã bị cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái ngăn chặn. Cháu sang bên Âu Lâu chơi thì bị Giang cầm gậy vụt vào đầu cháu, thì hôm kia cháu có nhắn tin trên Facebook với Giang và hẹn lại ở chỗ cổng công ty may để ra giải quyết. Nguyên nhân xảy ra sự việc thì là cái mâu thuẫn rất là bình thường, chỉ là những.

các đối tượng đang bán hàng online để thực hiện hành vi phạm tội
Do phạm tội mà có các sản phẩm không đúng chủng loại để người dân có thể mua bán, sau đó thì chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đã có nhiều khuyến cáo đối với người sử dụng mạng xã hội như tìm hiểu thông tin từ những nguồn tin chính thống.
Không đăng tải, chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng, những thông tin quảng cáo, mua bán, khuyến mại trên mạng xã hội.
Hay những giao dịch qua tài khoản cần phải được kiểm tra rõ ràng.
Nếu phát hiện có sai phạm thì cần thông báo cho cơ quan công an để tiếp tục xử lý kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đang điều tra vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Phát hiện vào ngày 16 tháng 11 năm 2020 tại km số 378 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn.
Và tạm giữ một xe ô tô con 5 chỗ dán tem kiểm định giả, tem nộp phí đường bộ giả và biển số giả để lưu thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn thông báo ai là chủ sở hữu của xe ô tô con 5 chỗ biển kiểm soát 51.
F18312 nhãn hiệu Toyota loại Camry LE màu đen thì đến công an thị xã Nghi Sơn, địa chỉ tại tiểu khu 5, phường Hải Hòa.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa để giải quyết. Khi đến mang theo các giấy tờ có liên quan và gặp đồng chí Lê Sĩ Hải.
điều tra viên đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ để làm việc số điện thoại liên hệ chín trăm mười một chín trăm năm mươi năm hai trăm sáu mươi năm
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Phương Thảo, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.

Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Quốc Huy, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Thái Học 3.
Phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và đối tượng Nguyễn Thu Ngà, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.